Trong chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc, chiều ngày 18 tháng 4, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, dẫn đầu đoàn đại biểu.
Đảng ta đã đến thăm thành phố Thượng Hải và có cuộc hội kiến với đồng chí Lý Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Bí thư Thành ủy Thượng Hải.
Tại buổi hội kiến, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã giới thiệu một số nét về tình hình phát triển.
Kinh tế xã hội của Việt Nam thời gian qua, đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu mà thành phố Thượng Hải.
Đã đạt được trong công cuộc cải cách mở cửa và phát triển kinh tế xã hội, đề nghị thành phố Thượng Hải.
Tăng cường hợp tác với các địa phương của Việt Nam, nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực.
Mở rộng giao lưu nhân dân, bày tỏ hoan nghênh các doanh nghiệp lớn có uy tín của Thượng Hải đến Việt Nam đầu tư.
Về phần mình, đồng chí Lý Cường nhiệt liệt hoan nghênh đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thăm thành phố Thượng Hải, giới thiệu về tình hình phát triển kinh tế xã hội, đi sâu trao đổi ý kiến về phương hướng.
Tăng cường hợp tác giữa thành phố Thượng Hải với Việt Nam trong thời gian tới.
Cũng trong thời gian thăm và làm việc tại Thượng Hải, đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta đã đi thăm.
Và khảo sát, tìm hiểu mô hình phát triển kinh tế mới, cải cách mở cửa tại khu mới Phố Đông, khu tự do thương mại.
Và một số doanh nghiệp cơ sở kinh tế của thành phố Thượng Hải.